Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang vừa khởi tố bắt bị can để tạm giam và khám xét nơi ở.
Đối với hai bị can nguyên là cán bộ Ban Nội chính Tỉnh ủy Hà Giang.
Hai bị can là Nguyễn Văn Chiến sinh năm 1975, trú tại phường Nguyễn Trãi, thành phố Hà Giang.
Nguyên trưởng phòng tổng hợp Ban Nội chính Tỉnh ủy và Nguyễn Thị Hồng Vân, sinh năm 1980.
Trú tại phường Minh Khai, thành phố Hà Giang, nguyên kế toán Ban Nội chính tỉnh ủy.
Bị khởi tố về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Từ năm 2015 đến năm 2019, với nhiệm vụ được giao, các đối tượng đã lập khống chứng từ để thanh toán.
Tiền làm thêm giờ, tiền tiếp khách và công tác phí không đúng quy định.
Gây thất thoát cho ngân sách nhà nước trên một.